Sáng ngày 10 tháng 8, thí sinh trên cả nước sẽ làm bài thi môn tổ hợp của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Dù còn lo lắng vì tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thế nhưng mà thí sinh thì đã thoải mái và tự tin hơn sau khi hoàn thành hai bài thi quan trọng là văn và toán trong ngày thi đầu tiên.
Tôi đang có mặt tại điểm thi tại trường Trung học phổ thông Việt Đức, Hà Nội.
Bây giờ thì đã sắp kết thúc giờ thi và các thí sinh cũng đang chuẩn bị để hoàn thành bài thi của mình rồi ạ.
Ở bên ngoài thì các bậc phụ huynh vẫn đang chờ đợi con em mình dưới thời tiết khá là oi bức.
Vâng, tôi đã thấy các thí sinh đang chuẩn bị bước ra rồi ạ.
Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng lắng nghe xem là các thí sinh nhận định như thế nào về bài thi môn tổ hợp ngày hôm nay.
Em chọn tổ hợp khoa học xã hội và cái môn khó nhất chắc chắn là môn sử.
Về đề thì em nghĩ là nó khá vừa vừa phải, nó không quá đánh đố nhiều.
Em thi tổ hợp tự nhiên thì bài cũng tương tương đối dễ.
Đủ để cho học sinh.
Tốt nghiệp. Hóa với sinh thì em cảm thấy hơi hơi hơi vướng một tí.
Còn lý thì em làm cũng khá ổn.
Em thi tổ hợp xã hội và em nghĩ là em khá thoải mái và hài lòng với bài làm của mình.
Đối với em thì môn lịch sử luôn là môn khó nhất.
Tại vì phải nhớ quá nhiều mốc lịch sử.
Nhưng mà em thì vẫn làm được hết bài, còn đúng bao nhiêu thì em cũng chưa chắc ạ.
Điểm mới nhất của kỳ thi năm nay là thí sinh chỉ được lựa chọn một tổ hợp duy nhất.
Thay vì có thể cho chọn cùng lúc hai tổ hợp thi để làm.
Việc tổ chức đồng thời hai bài.
Thi tổ hợp trong cùng một buổi sáng.
Giúp thời gian thi được rút ngắn xuống còn 2 ngày.
Thay vì 2 ngày rưỡi như những năm trước.
Khi mà thi tổ hợp vào một buổi như thế này.
Thì học sinh sẽ tập trung hơn vào cái môn mà các em lựa chọn để dự thi.
Và về phía khâu tổ chức của nhà trường thì có vất vả hơn một chút.
Nhưng mà chúng tôi cũng thấy là gọn gàng hơn.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong tổng số hơn 900.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Có gần 300.000 thí sinh đăng ký làm bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Gồm các môn lý hóa sinh.
Và gần 500.000 thí sinh làm bài thi môn tổ hợp khoa học xã hội.
Gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Kết thúc môn thi tổ hợp.
Chiều nay các thí sinh sẽ bước vào môn thi cuối cùng là ngoại ngữ.
Với thời gian làm bài là 60 phút.